Tối ngày 15 tháng 11 tại huyện Đoan Hùng, lần đầu tiên Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ hội Bưởi Đoan Hùng và hội chợ nông sản.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cùng lãnh đạo tỉnh Phú Thọ tham dự lễ hội.
Việc tổ chức lễ hội bưởi Đoan Hùng và hội chợ nông sản là dịp để các địa phương trong tỉnh Phú Thọ quảng bá.
Giữ gìn và nâng cao thương hiệu bưởi Đoan Hùng nói riêng và các nông sản chủ lực của tỉnh nói chung.
Tạo cơ hội xúc tiến thương mại, giới thiệu tiềm năng và thu hút đầu tư vào lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Liên doanh, liên kết phát triển sản xuất kinh doanh, thương mại, đẩy mạnh các hoạt động du lịch vùng miền.
Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường yêu cầu tỉnh Phú Thọ cần khai thác và tận dụng lợi thế về sản xuất nông nghiệp.
Để các sản phẩm nông nghiệp nói chung, bưởi đặc sản Đoan Hùng nói riêng ngày càng vươn xa.